Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, sáng nay 30 tháng 12, không khí lạnh tăng cường đã gây mưa và mưa nhỏ rải rác ở phía đông Bắc Bộ.
Ngày và đêm nay, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, sau đó ảnh hưởng đến một số nơi thuộc Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, Bắc Bộ có mưa, mưa nhỏ, Bắc và Trung Trung Bộ có mưa, có nơi mưa vừa mưa to.
Gió đông bắc trong đất liền cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4, nhiệt độ thấp nhất về sáng và đêm ở vùng đồng bằng Bắc Bộ giảm xuống còn từ 11 đến 14 độ C.
Các tỉnh vùng núi nhiệt độ giảm còn 8 đến 10 độ C, vùng núi cao dưới 6 độ C. Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa và mưa nhỏ, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, độ ẩm từ 75 đến 98%.
Nhiệt độ thấp nhất là từ 13 đến 15 độ C, cao nhất từ 17 đến 19 độ C.
Hiện nay thời tiết ở các địa phương đã chuyển lạnh.
Kéo dài nên các bệnh mùa đông tăng cao như cảm cúm, cảm lạnh, viêm phổi, viêm đường hô hấp.
Các bác sĩ khuyến cáo trẻ em cần được tiêm chủng vaccine đầy đủ, không nên vì thời tiết lạnh giá mà trì hoãn việc thực hiện các biện pháp phòng bệnh cho trẻ.
Các gia đình chú trọng giữ gìn sức khỏe cho người già và trẻ nhỏ.